Dịch Covid-19 khiến các trường đại học nới lỏng điều kiện xét tuyển, thậm chí là bỏ cả kỳ thi riêng.
Điều này đồng nghĩa với việc các trường nghề sẽ đối mặt với nguy cơ thiếu học viên.
Và để ứng phó với tình hình, các trường nghề tại tp hcm ráo riết chuyển đổi phương thức tuyển sinh.
Nhiều trường lấy việc cam kết chất lượng việc làm sau khi ra trường để thu hút sinh viên.
Nhóm ngành dịch vụ hiện đang là xu thế chung mà các trường nghề hướng tới.
Đồng thời cũng đáp ứng nhu cầu của thực tiễn.
Việc chọn ngành học của học viên sinh viên cũng dần có sự chuyển biến.
Thay vì ứng tuyển vào đại học bằng mọi giá, họ sẽ chọn trường nghề phù hợp với khả năng.
Đồng thời bảo đảm có được việc làm khi ra trường. Em đang dự tuyển vào ngành hướng dẫn viên du lịch. Tại vì là như ngành.
Dẫn viên du lịch của mình hiện tại bây giờ thì cái nguồn nhân lực mà để bảo đào tạo bài bản ra nó vẫn đang còn ít. Thế nên nếu như em nắm bắt được cơ hội kịp thời ngay lúc này, ra trường mình sẽ đảm bảo được cái công việc. Là thời đại công nghệ 4.0 rồi, cho nên là mình đi đâu mình cũng gặp điện hết. Thì cái ngành của em á thì đầu ra nó rất là dễ, thứ nhất là dễ kiếm việc làm, thứ hai á là nó không khó, mình chỉ cần mình học những cái cơ bản là mình có thể làm được việc. Đại dịch Covid-19 khiến các trường đại học phải thay đổi phương thức tuyển sinh.
Theo hướng nới lỏng các điều kiện xét tuyển.
Thực tế cho thấy, nhiều trường đã phải thay đổi chiến lược tuyển sinh.
Bằng cam kết có việc làm sau khi ra trường để thu hút sinh viên.
Chuyển đổi phương thức tuyển sinh theo hướng mở, online, trực tuyến.
Để người học có nhiều cơ hội tiếp cận với các chương trình đào tạo.
Cùng với đó, chương trình học cũng được cải tiến nhằm rút ngắn thời gian học.
Tăng cường khả năng thực hành để học sinh khi ra trường có thể bắt tay ngay vào làm việc.
khi học viên ra trường đương nhiên họ sẽ đáp ứng được nhu cầu của doanh nghiệp
Thì sau khi học viên ra trường, đương nhiên họ sẽ đáp ứng được cái nhu cầu của doanh nghiệp. Thời điểm mà mùa Covid này nó cũng đến gần hết quý 2 rồi, cũng là một cái sự khó khăn trong quá trình tuyển sinh.
Tuy nhiên, trường thì cũng có nhiều cái phương thức tuyển sinh bằng hình thức trực tiếp.
Hình thức là sử dụng các mạng xã hội, đặc biệt là truyền thông ứng dụng công nghệ thông tin.
Có được việc làm đúng ngành ngay sau khi tốt nghiệp là nhu cầu chính đáng của mọi sinh viên.
Tuy nhiên, không phải sinh viên nào cũng có việc làm.
Hoặc làm đúng ngành học.
Sau khi ra trường. Để hóa giải các khó khăn tuyển sinh sau đại dịch covid mười chín.
Các trường nghề phải sẵn sàng các phương án biến nguy thành cơ.
Điều này càng cho thấy đào tạo có chất lượng sẽ khẳng định thương hiệu.
Uy tín và lợi thế cạnh tranh của mỗi cơ sở giáo dục nghề nghiệp trong giai đoạn hiện nay.